Có lẽ để nói về lực lượng công an gần dân nhất thì chắc chắn là những đồng chí cảnh sát khu vực.
Họ là lực lượng nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Và trong những ngày dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, thì lực lượng cảnh sát khu vực.
Đã trở thành một trong những điểm tựa vững chắc của chính quyền và nhân dân trong cả nước.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh.
Ngay khi Hà Nội có trường hợp đầu tiên dương tính với covid mười chín.
Phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai đã nhanh chóng khoanh vùng 40 trường hợp cho cách ly tại chỗ.
Vì tiếp xúc với người nhiễm covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, chưa có trường hợp nào dương tính, trong đó có 20 người đã hết thời hạn cách ly.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát khu vực ở đây đã liên tục xuống địa bàn nắm tình hình.
Đến từng nhà, gặp từng người dân, động viên thăm hỏi, tuyên truyền những thông tin về dịch bệnh và cách phòng tránh.
Các anh công an phường thì nói chung là cũng nhiệt tình và cũng thỉnh thoảng coi như là cũng đi nhắc nhở.
Coi như là cư dân ở trong khu phố và về an toàn rồi về vệ sinh.
Rồi ví dụ xảy ra dịch thì là anh ấy cũng nhắc nhở là mọi người là phải đeo khẩu trang.
Địa bàn tôi thì có cái đặc điểm là các hộ cho thuê trọ nhiều.
Và nhất là cái đợt dịch này rất là phức tạp, đi từng các hộ dân, đặc biệt là các hộ cho thuê.
Đấy là tuyên truyền về về về phòng cách phòng ngừa dịch bệnh như đeo khẩu trang rồi là sắm sửa các cái.
Cái dung dịch rửa tay.
Những hình ảnh giản dị, đầy nhiệt tình, trách nhiệm đó đã khiến cho người dân ở đây yên tâm phần nào.
Để sinh sống và làm việc và tự nâng cao ý thức phòng dịch, bảo vệ bản thân, bảo vệ cộng đồng.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã nắm chắc tình hình địa bàn.
Nắm chắc tình hình di biến động của các nhân hộ khẩu, đặc biệt là người nước ngoài.
Phối hợp cùng với các lực lượng, các ban ngành đoàn thể.
Tuyên truyền đến người dân về công tác phòng chống dịch bệnh.
Cuộc chiến chống Covid 19 đang bước vào giai đoạn hai.
Khi người người được kêu gọi hạn chế ra ngoài.
Thì những chiến sĩ cảnh sát khu vực âm thầm đến từng nhà, từng ngõ làm nhiệm vụ.
Chung tay cùng cả nước, cùng cả hệ thống chính trị tạo nên bức bình phong an toàn cho người dân trong thời kỳ dịch bệnh.